Vụ việc đang được tiếp tục điều tra để làm rõ theo quy định của pháp luật. Lê Minh Long, đối tượng đã trực tiếp ra tay sát hại chủ tiệm spa Hương Rosa ở khu phố 4, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, vừa bị Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an tỉnh Gia Lai bắt giữ vào tối ngày hôm qua khi đang lẩn trốn tại xã Ia Cơ Giam, huyện Ia Pa, tỉnh Gia Lai. Vào chiều ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai nhận tin báo nạn nhân bị sát hại và cướp tài sản.
Chiều ngày hôm sau, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Long đang lẩn trốn tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai nên phối hợp bắt giữ.
Qua đấu tranh bước đầu đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tổ chức di lý đối tượng về Đồng Nai để phục vụ công tác điều tra.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa thực nghiệm điều tra làm rõ vụ việc một người phụ nữ dùng búa đánh chết con trai. Vào khoảng 9 giờ ngày
Tháng 3 tiếp nhận tin báo về việc anh Y Khai Nie, 27 tuổi, tử vong tại nhà không rõ nguyên nhân.
Lực lượng công an tiến hành khám nghiệm hiện trường và triển khai các biện pháp điều tra.
Đối tượng tình nghi chính là bà Hơ Mỹ Nie, mẹ ruột của nạn nhân.
Được sự vận động thuyết phục của lực lượng công an, ngày 7 tháng 3, bà Hơ Mĩm đã đến công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi giết chết con trai.
Do Y Khai nhiều lần đe dọa giết mình nên bà Hờ Mĩnh đã dùng chiếc búa đánh nhiều cái vào đầu, vùng ngực và lưng khiến Y Khai tử vong tại chỗ.
Là hàng xóm nên đối tượng Lê Viết Oánh đã nắm được giờ giấc sinh hoạt của nạn nhân.
Khi nạn nhân đi vắng, Oánh đã đột nhập trộm nhiều tài sản có giá trị.
Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đang tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Oánh khai nhận vào ngày 22 tháng 3, thấy cổng nhà nạn nhân không khóa nên đối tượng đã đột nhập vào nhà rồi đập phá kết sắt lấy trộm tiền và vàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ hai chiếc nhẫn, một dây chuyền bằng kim loại màu vàng cùng 24 triệu đồng Oánh trộm cắp tại nhà của nạn nhân.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Phạm Đức An và Đỗ Quốc Trinh có hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính viễn thông.
Vào tháng 2, Trinh nhận một máy tính và hai thiết bị giả trạm BTS các nhà mạng từ một người Trung Quốc để phát tán tin nhắn quảng cáo qua SMS.
Quy ước 10.000 tin nhắn được gửi đi thì người này sẽ trả cho Trinh 500.000 đồng.
Sau khi cài đặt và thực hiện phát tán tin nhắn thành công, Trinh đã hướng dẫn cho em ruột là Đỗ Quốc Bảo và thuê Phạm Đức An thực hiện việc này.
Từ khi thực hiện hành vi này, Trinh được người đàn ông Trung Quốc trả khoảng 110 triệu đồng, trong đó Trinh đã chuyển cho Bảo và An mỗi người 30 triệu đồng.
Thưa quý vị, sự việc hàng trăm phụ huynh tại các thành phố lớn trong thời gian gần đây đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo con đi cấp cứu.
Cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Ngoài sự bất cập trong công tác quản lý sim điện thoại của các nhà mạng thì còn có thêm một mối nguy cơ khác đang gây ra rất nhiều hệ lụy.
Đó chính là việc dữ liệu thông tin cá nhân đang trở thành miếng mồi ngon cho các đối tượng khai thác, mua bán trái phép.
Chỉ sau 1 đến 2 lần, chị Hiền mua vật phẩm phong thủy qua mạng tại địa chỉ của người quen.
Thì đã có cuộc gọi đến nói ra đúng tên địa chỉ của chị.
Để nhằm mục đích tung ra một chiêu trò lừa đảo.
Đây chỉ là một trong số hàng ngàn thủ đoạn, chiêu trò lừa đảo mà các đối tượng đã thực hiện từ hành vi mua bán.
Trao đổi thông tin cá nhân. Có thể nói, dữ liệu thông tin cá nhân đã trở thành một công cụ.

Khoản ngân hàng của khách hàng để thực hiện lấy OTP và chuyển tiền đi ạ.
Từ vài trăm nghìn đồng cho đến vài chục triệu đồng.
Người mua có thể sở hữu tập danh sách khách hàng chi tiết từ tên tuổi, địa chỉ, ngày sinh cho đến số điện thoại.
Thậm chí chi tiết hơn còn phân loại tập khách hàng theo các lĩnh vực cụ thể như y tế, bất động sản hay giáo dục. Theo.
Yêu cầu của người mua thì sẽ thu thập các thông tin.
Ví dụ như số điện thoại, họ tên, địa chỉ.
Và cái nhu cầu của cái người bị thông tin đấy, bị thu thập thông tin trái phép đó là người ta có cái nhu cầu gì.
Thì những đối tượng thu thập những cái thông tin đó thì để phục vụ cho cái việc mà để thực hiện các cái hành vi.
Mình có thể nói là cạnh tranh không lành mạnh trong các hoạt động kinh tế.
Ngoài ra thì các đối tượng có thể sử dụng các thông tin này cho các hoạt động tội phạm khác.
Ví dụ như lừa đảo qua mạng.
Hệ lụy của tình trạng mua bán trái phép dữ liệu cá nhân là rất khó lường.
Những thông tin cá nhân này được các đối tượng thu thập, tập hợp từ nhiều nguồn.
Trong đó có cả sự chủ quan của người dân trong sử dụng mạng xã hội và phía các doanh nghiệp.
Cơ quan tổ chức khi thu thập thông tin của khách hàng đã thiếu biện pháp bảo vệ an toàn dữ liệu thông tin cá nhân.
Đối với lại người dân, những người hiện nay sử dụng các nền tảng trên mạng.
Internet, trên không gian mạng.
Thì trước tiên chúng tôi cũng khuyến nghị là chúng ta không đánh đổi cái tiện ích về mặt công nghệ.
Về mặt đời sống để chúng ta dễ dàng thỏa hiệp với các yêu cầu cung cấp cái thông tin riêng, thông tin cá nhân của mình.
Thứ hai là đối với việc mà có những đơn vị họ thu thập thông tin của mình thì cũng phải hết sức cân nhắc.
Chẳng hạn như đơn giản thôi, khi chúng ta đi ra siêu thị điền thông tin nhà riêng, thông tin hộ khẩu.
Thông tin số điện thoại, thông tin ngày tháng năm sinh.
Là những cái chúng ta cũng phải hết sức cân nhắc, tránh vì cái việc một cái tiện ích nào đó mà chúng ta đánh đổi những cái thông tin này của mình.
Đôi khi những thông tin này của mình sẽ bị tập hợp qua những cái nội dung đơn giản như vậy và bán ra ngoài.
Chúng ta sẽ là những người bị ảnh hưởng.
Được biết hiện nay, dự thảo nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân đang được Bộ Công an xây dựng.
Nhằm đáp ứng yêu cầu bảo vệ quyền dữ liệu cá nhân, ngăn chặn các hành vi xâm phạm dữ liệu cá nhân.
Nâng cao trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân trong việc xử lý dữ liệu cá nhân.
Tuy nhiên, điều cần thiết nhất lúc này là mỗi người dân cần có ý thức bảo vệ thông tin cá nhân của mình như một loại tài sản đặc biệt.
Liên quan đến vụ việc đôi vợ chồng làm xiếc trên đèo Hải Vân.
Chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thế Anh và Nguyễn Thị Kim Ngân về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày 19 tháng 3, hai bị can cùng biểu diễn đổi người lái trên xe mô tô.
Sau khi vụ việc được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng đã gây nên sự bức xúc trong nhân dân.
Hành vi của cả hai thể hiện sự coi thường pháp luật, gây mất an toàn giao thông trên tuyến đường Đèo Hải Vân.
Hiện Thế Anh đã bị công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế tạm giữ.
Vì có liên quan đến vụ cố ý gây thương tích ngay trong đêm 19 tháng 3.
Còn Ngân được áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ điều tra.
Thưa quý vị, nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông hiện nay không chỉ là câu chuyện tại các vùng đô thị mà còn diễn ra ngày càng nhiều hơn ở khu vực nông thôn miền núi khi.
Mà mạng lưới đường giao thông ngày càng phủ kín, lượng phương tiện giao thông cũng phát triển nhanh.
Trước thực trạng này, nhiều giải pháp đồng bộ đang được các ngành chức năng triển khai thực hiện.
Bước đầu đã tạo chuyển biến tích cực.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Phóng nhanh, vượt ẩu, chở quá số người quy định, không mang giấy tờ xe, không đội mũ bảo hiểm, vi phạm nồng độ cồn.
Người vi phạm không chỉ thanh thiếu niên mà cả người già. Tại khu vực nông thôn, không khó để.